Tại Hà Nội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã chủ trì hội nghị triển khai thực hiện nghị quyết của Quốc hội.
Về việc phê duyệt đề án tổng thể phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi giai đoạn hai nghìn hai mươi một.
Tại hội nghị, Chính phủ đã báo cáo với Quốc hội lộ trình triển khai đề án với mục tiêu tích hợp các chính sách về dân tộc miền núi.
Giải quyết tình trạng thiếu đất ở, đất sản xuất cho đồng bào dân tộc thiểu số, bố trí sắp xếp ổn định dân cư.
Chăm sóc sức khỏe cho người dân và trẻ em, cũng như có những chính sách tín dụng giúp các hộ khó khăn vay vốn phát triển kinh tế.
Quốc hội đã chỉ rõ đề án là đầu tư cho vùng dân tộc thiểu số, miền núi là đầu tư cho sự phát triển bền vững.
Và phát huy cái tiềm năng, lợi thế của vùng, tạo một cái cơ chế chính sách để tập trung nguồn lực.
Triển khai thực hiện nghị quyết là nội dung thiết thực, thực hiện bộ công cụ tự đánh giá thực hiện các mục tiêu phát triển bền vững.
mà liên hợp quốc và liên hợp quốc đã tạo ra
Liên minh Nghị viện Thế giới đã xác định chọn Việt Nam làm điểm.
Việt Nam luôn nỗ lực thực hiện có trách nhiệm việc đầu tư phát triển ở cả ba trụ cột.
Phát triển kinh tế xã hội, bình đẳng, công bằng và môi trường được bảo vệ, thực hiện các cái mục tiêu thiên niên kỷ.
Chúng ta phải bảo đảm nguyên tắc công bằng, đoàn kết, tương trợ giúp nhau để phát triển trong đồng bào các dân tộc thiểu số.
Đây cũng là quyết định đúng.
Chủ trương đường lối của Đảng, đúng hiến pháp, tiếp tục thực hiện lời dặn của Bác Hồ đối với dân tộc thiểu số.
Từng bước vững chắc để miền núi tiến kịp miền xuôi, đồng bào ngày càng có cuộc sống ấm no, hạnh phúc.